Những ngày gần đây thì hình ảnh Đà Lạt ngập trong biển nước đã thu hút được nhiều sự chú ý trên cộng đồng mạng.
Không chỉ có Đà Lạt mà tại nhiều địa điểm như là các tuyến phố của thành phố Kon Tum cũng cứ có mưa là ngập.
Thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh cũng không ngoại lệ về nỗi ám ảnh của rất nhiều người.
Bởi cứ mưa đường cũng lại ngập.
Điều này đã ảnh hưởng lớn đến việc đi lại và sinh hoạt của người dân.
Cư dân mạng mong muốn sẽ có giải pháp thật căn cơ từ các cơ quan chức năng.
Để không còn cảnh cứ mưa là lụt từ ngã tư đường phố.
Đà Lạt ngập nặng, phố thành sông.
Đà Lạt ngày mưa.
Rất nhiều hình ảnh cùng những chia sẻ được nhiều cư dân mạng đăng tải trên mạng xã hội.
Với nhiều bạn lần đầu đến với Đà Lạt, có lẽ đây là kỷ niệm khó quên.
Còn đối với người dân nơi đây thì những trận mưa to dẫn đến tình trạng ngập lụt như vậy.
Lại là điều đang trở nên quen thuộc.
Nhiều cảm xúc khác nhau đã được cư dân mạng bày tỏ.
Đà Lạt bây giờ tốc độ đô thị hóa nhanh.
Mưa lớn tầm 30 phút ngập nặng cả thành phố rồi.
Khí hậu cũng không được ôn hòa mát mẻ như xưa.
Bằng chứng của việc quy hoạch thiếu tầm nhìn thoát nước đô thị là đây.
Đà Lạt là thành phố du lịch nổi tiếng.
Mà bị ngập thế này thì mất hình ảnh lắm.
Đà Lạt nay ngập nước vì mưa hay vì quy hoạch? Đây không phải.
Là lần đầu tiên Đà Lạt rơi vào tình trạng mưa lớn gây ngập cục bộ như vậy.
Khi vào năm 2022, dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Mưa lớn cũng đã khiến du lịch Đà Lạt mất điểm.
Đâu là nguyên nhân dẫn đến việc ngập lụt cục bộ ở Đà Lạt khi có mưa lớn?
Từ phía góc độ nhìn nhận của mình.
Rất nhiều quan điểm khác nhau được cư dân mạng thẳng thắn chia sẻ, lý giải về nguyên nhân này.
Đồng thời các ý kiến cư dân mạng cũng mong các cơ quan chức năng.
Sẽ nhanh chóng tìm ra giải pháp ứng phó.
Bởi theo dự báo, trong giai đoạn Enino.
Sẽ vẫn tiếp tục có những trận mưa lớn với thời gian ngắn, cường độ mạnh.
Lượng mưa nhiều hơn bình thường.
Cùng với Đà Lạt ngày càng đông dân.
Nhà cửa xây dựng rất nhiều lại thiếu đường thoát nước mưa.
Chỉ có đường cống thải nên chắc chắn sẽ ngập nặng là đúng rồi.
Nên dẹp hết nhà kính nhà lồng trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Để nước mưa có lối chạy vào kênh mương, suối, ngấm xuống đất.
Đà Lạt phải xem lại quy hoạch.
Phát triển trồng rau và hoa trong nhà kính.
Phần lớn diện tích đất hiện nay đã bao phủ.
Bởi nhà kính nước mưa không thấm.
Và thoát được ra hệ thống kênh mương nên sinh ra lũ.
Tại nhiều đô thị, thành phố lớn trên cả nước.
Trong vài ngày gần đây.
Những trận mưa đã nhấn chìm nhiều tuyến đường khu dân cư.
Nỗi ám ảnh hầu như năm nào cũng xảy ra.
Khi hàng loạt phương tiện chết máy.
Người dân thì lội nước bì bõm.
Trong những ngày ngập.
Nước mưa, nước thải trộn lẫn.
Nhiều nơi đã biến thành một vùng ô nhiễm.
Có nơi chưa giải quyết xong điểm ngập cũ.
Đã phát sinh điểm ngập mới.
Mặc dù nhiều dự án công trình.
Đã được đầu tư xây dựng.
Nhằm cải tạo nâng cấp hệ thống thoát nước.
Thế nhưng hiệu quả vẫn chưa tương xứng.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Vẫn sẽ còn cảnh cứ mưa là ngập.
Nếu công tác quy hoạch.
Thiết kế phát triển đô thị.
Sử dụng đất không được chú trọng đúng mức.
Việc thiết kế xây dựng đường, cống thoát.
Nước, thoát lũ.
Phải được ưu tiên tính toán về sự đồng bộ.
Tránh việc nay xây cao chỗ này.
Mai hạ thấp chỗ kia.
Đô thị hóa cần tính đến hệ thống cống to.
Và thường xuyên nạo vét.
Chứ không thì khi bê tông hóa hết.
Rồi khả năng hấp thu nước của đất rất kém.
Nên mưa là ngập thôi.
Đoạn đường đi làm cứ mưa lớn là ngập.
Năm nào cũng rất chật vật.
Vì tình trạng sống chung với ngập.
Mỗi khi đến mùa mưa.
Thành phố cần nhiều dự.
Tích đất hơn cho không gian xanh.
Và hồ điều tiết.
Cả giải pháp đồng bộ từ quy hoạch đô thị.
Đến những phương án giải quyết vấn đề thoát nước.
Hệ thống thoát nước tại thủ đô.
Hiện đã và đang rơi vào tình trạng quá tải từ nhiều năm nay.
Nếu như các dự án nâng cao năng lực.
Hệ thống thoát nước không sớm hoàn thành.
Đưa vào sử dụng.
Thì tình trạng ngập úng sẽ tiếp tục tái diễn.
Phải làm rõ những nguyên nhân.
Cả chủ quan và khách quan.
Để xảy ra tình trạng úng ngập như hiện nay.
Đặc biệt là trách nhiệm của người đứng đầu.
Các tổ chức cá nhân có liên quan.
Trong việc chậm triển khai các dự án.
Phục vụ tiêu thoát nước trên địa bàn thành phố đô thị.
Tình trạng chớm mưa là ngập.
Vẫn đang là nỗi lo đến hẹn lại lên của cư dân mạng.
Và điệp khúc này sẽ còn diễn ra dài dài.
Nếu như các giải pháp chống ngập.
Thoát nước không được triển khai.
Một cách đồng bộ và kịp thời.
Quý vị có suy nghĩ gì về nội dung này?
Hãy chia sẻ trên fanpage.
Của truyền hình Công an Nhân dân.